Tôi sẽ liên tục cập nhật và gửi tới quý vị và các bạn trong video tiếp theo. Xin kính chào và hẹn gặp lại.